Độ thấp hơn một chút, phổ biến từ 32 đến 35 độ. Do hoàn lưu khối không khí biển lấn rõ hơn về phía Tây nên mưa dông ở hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ lại có xu hướng giảm đi rõ rệt.
Gió Tây Nam hoạt động yếu nên mưa rông cũng chỉ lác đác xuất hiện ở một vài nơi vào chiều tối.
Ban ngày trời có nắng từ sớm nên nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên khoảng từ 29 đến 32 độ, có nơi trên 32 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất đồng đều trong ngưỡng từ 31 đến 34 độ. Một số nơi ở miền Đông Nam Bộ có thể lên đến trên 34 độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển.
Hướng gió thịnh hành trên toàn bộ khu vực Biển Đông, bao gồm cả hai vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Vẫn là hướng gió Tây Nam với cường độ trung bình yếu khoảng cấp 3, cấp 4.
Độ cao sóng nhỏ, phổ biến là dưới 1 mét, cùng tình trạng biển khá êm đềm.
Nên bà con ngư dân có thể yên tâm ra khơi đánh bắt cá cũng như các nguồn lợi thủy hải sản trên những ngư trường truyền thống này.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.